Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp mở rộng.
Để góp ý vào các nội dung liên quan đến đất quốc phòng an ninh trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương dự và chỉ đạo phiên họp.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự phiên họp.
Báo cáo tại phiên họp nêu rõ, Luật đất đai năm 2013 đã quy định về công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng, an ninh.
Và cũng được thể hiện tương đối đầy đủ trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện luật đất đai năm 2013 về công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng, an ninh đã bộc lộ nhiều vướng mắc, bất cập.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi có phạm vi rộng.
Tác động lớn đến kinh tế xã hội của đất nước và tác động đến quyền con người, quyền công dân.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh tổng hợp các ý kiến.
Nêu rõ quan điểm của Ủy ban về các vấn đề có liên quan.
Về nghị quyết số 132 2020 QH14, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần đánh giá thật kỹ.
Để trên cơ sở tổng kết và kiến nghị của chính phủ sẽ xem xét luật hóa nội dung nào vào dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Trên tinh thần bảo đảm yêu cầu phù hợp thực tế, thống nhất với các quy định của hệ thống pháp luật.
Đồng thời tránh làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức phiên họp thứ nhất Ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ban chỉ đạo An toàn An ninh mạng quốc gia, trưởng ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia, chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe một số nội dung về kết quả hoạt động của ban vận động.
Và công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất của Hiệp hội An ninh mạng quốc gia nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng thời thảo luận góp ý vào một số nội dung như điều lệ hoạt động, chức năng nhiệm vụ của hiệp hội.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Sự ra đời của Hiệp hội An ninh mạng quốc gia có ý nghĩa quan trọng, góp phần quy tụ, khơi dậy.
Lan tỏa sức mạnh tiềm năng của các cơ quan tổ chức, các chuyên gia, học giả uy tín để xây dựng hệ sinh thái an ninh mạng.
Hội tụ chính sách công nghệ, nhân lực về an ninh mạng, góp phần nâng cao tiềm lực an ninh mạng quốc gia.
Ứng phó hiệu quả với các thách thức phi truyền thống, với mục tiêu xây dựng không gian mạng an ninh, an toàn, lành mạnh.
Đóng góp vào sự phát triển bền vững của đất nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị cơ quan thường trực ban vận động nghiên cứu tiếp thu các ý kiến đóng góp của thành viên tại phiên họp.
Để hoàn thiện trình ban hành kế hoạch tổ chức đại hội, tập trung phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để chuẩn bị chu đáo cho đại hội.
Dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng 9 năm 2024.
Bên lề Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17.
Đoàn Việt Nam tham dự hội nghị AMMTC 17 do Trung tướng Nguyễn Duy.
Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã gặp gỡ song phương với đoàn Malaysia.
Để chia sẻ kinh nghiệm cũng như là thống nhất nhiều nội dung quan trọng liên quan đến phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Ngài Abdul Halim Abdul Rahman, Phó Tổng thư ký Bộ Nội vụ Malaysia cùng các thành viên trong đoàn đã tham gia buổi làm việc với Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Về hợp tác song phương, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên thúc đẩy tổ chức kỳ họp lần thứ nhất.
Nhóm công tác chung cấp thứ trưởng về tội phạm xuyên quốc gia nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Malaysia.
1973-2023 và triển khai hiệp định giữa chính phủ hai nước về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ký ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Thúc đẩy tiến trình đàm phán các hiệp định về dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù và hiệp định hợp tác về chống mua bán người.
Qua đó tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho quá trình hợp tác phòng chống tội phạm.
Góp phần giải quyết các vấn đề phát sinh liên quan đến công dân hai nước.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Malaysia tiếp tục tăng cường chia sẻ thông tin liên quan đến đảm bảo an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao và tội phạm xuyên quốc gia khác.
Nghiên cứu thiết lập cơ chế phối hợp trong điều tra, xác minh, xử lý đối tượng phạm tội.
Tăng cường phối hợp điều tra chung đối với các vụ việc liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia.
Ngài Abdul Halim Abdul Rahman cam kết phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong trao đổi thông tin.
Phòng chống tội phạm, người di cư trái phép, phòng chống khủng bố, nỗ lực phối hợp tăng cường cơ chế hợp tác song phương.
Giữa Malaysia và Việt Nam, ủng hộ, hỗ trợ Việt Nam trong việc chuyển giao cho Việt Nam.
Hoặc đồng chủ trì với Việt Nam một lĩnh vực tội phạm ưu tiên trong ASEAN theo cơ chế luân phiên.
Đến với những nội dung khác, thưa quý vị, tiếp tục phát huy vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ công an, thời gian qua.
Đã có hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên xung phong tình nguyện về cơ sở làm thêm giờ thêm ngày cuối tuần.
Để hỗ trợ công an các địa phương trong công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bình Dương.
Hàng trăm lượt đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an tỉnh Bình Dương chủ động tiên phong phối hợp.
Triển khai nhiều đội hình tình nguyện, tuyên truyền, hướng dẫn người dân cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận tại công an phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Mặc dù trời mưa nhưng vẫn có nhiều người dân đến trụ sở của công an phường để được hỗ trợ cài đặt và hướng dẫn sử dụng tài khoản định danh điện tử mức.

Mức độ 2, lực lượng đoàn viên thanh niên cũng đã phối hợp với lực lượng cơ sở tại địa phương đi từng ngõ, đến từng nhà người dân tại các khu phố, khu dân cư để trực tiếp hướng dẫn người dân cài đặt, đăng ký sử dụng ứng dụng VNeID.
mặc dù trời mưa nhưng vẫn có nhiều người dân đến trụ sở của công an phường để được hỗ trợ cài đặt và hướng dẫn sử dụng tài khoản định danh điện tử mức hai trên địa bàn tỉnh

Vào sáng sớm ngày 22 tháng 8 tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Thị Khanh, chú Long An và Nguyễn Quốc Toàn, chú Gia Lai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phối hợp bắt thêm 4 đối tượng là Nguyễn Thị Anh Trân, Hà Như Khôi, Trần Thị Mộng Trinh cùng chú Gia Lai và Phan Thị Thanh Hòa chú thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 700 gram methamphetamine, 3 gói heroin cùng nhiều tang vật khác.
Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự.
tòa án nhân dân thành phố vĩnh long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm đối với bốn bị cáo về tội gây dối trật tự công cộng
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Vĩnh Long, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 19 tháng 4 năm 2022, tại giao lộ đường Lưu Văn Liệt và đường Lê Thái Tổ thuộc phường 2 thành phố Vĩnh Long, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông, hai nhóm ẩu đả lẫn nhau gây mất trật tự. Hưng đã dùng dao khiến Khang thương tích 16%.

Sau hơn một tháng đi vào hoạt động, trung tâm đã góp phần mang lại những kết quả tích cực trong việc giải quyết các vấn đề về trật tự an toàn giao thông cũng như là phục vụ tốt các yêu cầu trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Với 35 mắt camera chất lượng cao được đặt ở các tuyến đường chính và nút giao thông trọng điểm, mọi dữ liệu, hình ảnh về giao thông được truyền trực tiếp về trung tâm giám sát và điều hành đặt tại Công an thành phố Đà Lạt.
Tại đây, hệ thống máy tính hiện đại sẽ phân tích và phát hiện các lỗi vi phạm giao thông phổ biến như vượt đèn đỏ, đi sai làn đường, đè vạch, đi ngược chiều.
Ngoài ra, ngay tại trung tâm, lực lượng công an còn nhận biết được tình trạng ùn tắc hay tai nạn ở bất kỳ thời điểm nào qua màn hình.
Từ đó đưa ra các biện pháp can thiệp kịp thời để tổ chức và điều tiết giao thông một cách hiệu quả.
Trung tâm giám sát điều hành giao thông thành phố Đà Lạt là một cái hệ thống thông minh hiện đại.
Hệ thống sẽ phát hiện.
Và tự động ghi nhận các cái lỗi vi phạm và lưu vào kho vi phạm, đồng thời sẽ ra thông báo.
Thì hàng ngày chúng tôi cũng đều là cử cán bộ là thường xuyên trực theo dõi, giám sát vận hành cái hệ thống trung tâm giám sát này.
Và xác minh đối với các phương tiện liên quan để gửi thông báo đến người vi phạm.
Đối với các phương tiện ở ngoài địa bàn của tỉnh Lâm Đồng.
Thì ngoài cái việc gửi thông báo đến người vi phạm.
Thì chúng tôi cũng sẽ gửi thông báo vi phạm.

Từ khi trung tâm đi vào hoạt động đến nay, ý thức chấp hành của người tham gia giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tình hình vi phạm, ùn tắc tại các nút giao thông được cải thiện so với trước đây.
Đây là những tín hiệu khả quan cho thấy hiệu quả của Trung tâm Giám sát và Điều hành Giao thông.
Trong việc bảo đảm an toàn và trật tự giao thông trên địa bàn.
Em là một người dân Đà Lạt.
Thì em thấy việc lắp đặt camera và phạt nguội sẽ giúp nâng cao ý thức người dân hơn.
Đi đứng cẩn thận hơn và giúp phát triển thành phố Đà Lạt hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm vượt trội, do mới đưa vào vận hành nên một số người tham gia giao thông. Ok.
Còn chưa nắm bắt được thông tin, địa chỉ trang web để biết các lỗi vi phạm.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành nhiều hoạt động để tuyên truyền, vận động.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người dân và du khách.
Đối với các cái chủ phương tiện mà khi tham gia giao thông có lỗi vi phạm.
Sẽ có cái giấy thông báo về cái việc vi phạm.
Trong đó thì chúng tôi đã có cái mã code QR.
Thì đối với người vi phạm có thể là vào tra cứu qua cái mã code QR.
Để xác định được cái thời gian, địa điểm và cái lỗi vi phạm mà người đó mắc phải.
Để ứng dụng khoa học công nghệ.
Hướng tới chính quyền số, ứng dụng số, trong thời gian tới, Công an thành phố Đà Lạt tiếp tục đề xuất.
Và phối hợp đầu tư thêm 25 camera lắp đặt tại các điểm giám sát giao thông, an ninh trật tự.
Và tăng cường tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật.
Qua đó không chỉ bảo đảm trật tự đô thị, an toàn giao thông.
Mà còn hướng đến xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh, hiện đại trong tương lai.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị thuộc khu Kéo Kham, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Đã tiếp nhận 59 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trong đó đã phát hiện 3 đối tượng có lệnh truy nã.
Những công dân trên có hộ khẩu thường trú ở nhiều tỉnh thành của Việt Nam.
Do nhu cầu tìm kiếm việc làm tại Trung Quốc hoặc là lấy chồng người Trung Quốc.
Nên đã xuất cảnh trái phép qua đường mòn thuộc địa bàn một số tỉnh như Cao Bằng, Quảng Ninh.
Họ bị lực lượng chức năng Trung Quốc phát hiện bắt giữ do không có giấy tờ hợp pháp.
Qua trao đổi thông tin về các công dân tiếp nhận và chủ động trong công tác phát hiện, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện ba đối tượng có lệnh truy nã toàn quốc gồm Chu Văn Trung, chú tỉnh Bắc Giang.
Bị truy nã về tội đánh bạc. Lù Văn Kim, chú Lai Châu, bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và Vũ Văn Thắng, chú Quảng Ninh, bị truy nã về tội giết người.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều cảnh báo về nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe con người khi sử dụng khí N2O.
Tuy nhiên vì lợi nhuận, một số đối tượng vẫn bất chấp để kinh doanh loại khí này.
Chỉ từ đầu tháng 8 tới nay, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện các cơ sở kinh doanh.
Và sang chiết trái phép khí N2O.
Qua đó cho thấy tình trạng kinh doanh sản xuất khí N2O trên địa bàn thành phố.
Vẫn có những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn và mánh khóe tinh vi.
Kiểm tra đột xuất một căn nhà nằm trong ngõ 259 đường Yên Hòa, phường Yên Hòa.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy phát hiện một điểm tập kết bình khí N2O trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 18 bình khí N2O.
Chủ của số bình này là Trần Thanh Phong, sinh năm 2002, trú tại tỉnh Nam Định.
Không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào liên quan đến việc kinh doanh khí N2O. Với cái bình này vào.
Vali để đi qua tổ công tác, đi qua mắt lực lượng chức năng. Mỗi lần vận chuyển khoảng 1 đến 2 bình, trung bình một ngày bán được tầm 10 bình. Ngay chiều 22 tháng 8, đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội cũng đã bắt quả tang khoảng 70 bình khí N2O các loại.
Tổng trọng lượng khí N2O là 140 kg, đang được tập kết tại số nhà 16.
316 Đê La Thành, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, do Đỗ Quốc Vượng sinh năm 1989 làm chủ.
Để che mắt lực lượng chức năng, Vượng lựa chọn nhà kho tập kết nằm trong ngõ sâu.
Vắng người qua lại, sau đó lắp đặt camera vây kín bằng cửa sắt để tránh sự chú ý từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, các bình khí N2O được Vượng cất giấu tại nhiều vị trí trong nhà.
Từ phòng vệ sinh cho đến tủ bếp.
Em thì mới bán được khoảng hơn tháng nay thôi ạ. Thì các cái hàng này thì em nhập trên mạng.
Và em nhập giá nhập từ 300 đến 500 và bán ra từ 600 đến 700.
Hiểu biết kém mà em cũng chưa nhận thức được nó nguy hại đến mức độ này.
Từ đầu tháng 8 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện và triệt phá một số kho san chiết.
Và kinh doanh khí N2O trái phép được ngụy trang, núp bóng vô cùng tinh vi.
Thu giữ hàng trăm bình khí N2O các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình điều tra, một số đối tượng mặc dù đã từng bị xử phạt.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Do lợi nhuận từ việc kinh doanh khí N2O trái phép mang lại là quá lớn. Có thể thấy là sau những vụ mà cơ quan chức năng đã làm thì đối tượng đã.

Soát trên địa bàn thành phố Hà Nội xác định những đối tượng chủ mưu cầm đầu và những đối tượng tập kết số lượng hàng hóa.
Là các bình khí N2O trái phép số lượng lớn để kiểm tra xử lý triệt để.
Khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác.
Có xu hướng tăng liều, người dùng có thể bị phụ thuộc, nghiện tương tự heroin.
Hiện nay tại Việt Nam, khí N2O được nhà nước quy định rõ thuộc danh mục.
Hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, một số đối tượng vẫn bất chấp các quy định.
Để kinh doanh khí N2O trong hoạt động vui chơi, giải trí.